Theo Bộ Giao thông Vận tải, còn 2 tháng nữa, mặt cầu Thăng Long sẽ khắc phục xong toàn bộ các sự cố.
Và sẽ đưa vào khai thác trong tháng 12 năm nay.
Cây cầu sẽ khớp nối đồng bộ với tuyến đường vành đai 3 trên cao, đoạn Mai Dịch, Nam Thăng Long.
Sau 3 tháng khẩn trương triển khai thi công, đến nay, việc sửa chữa mặt cầu Thăng Long đã đạt 50% khối lượng.
Theo đúng yêu cầu Bộ Giao thông Vận tải đề ra.
Trong đó, hạng mục đinh neo đã hàn được 60% tiến độ.
Hạng mục cốt thép đã thi công gần 60% kế hoạch.
Tại buổi kiểm tra tiến độ dự án, lãnh đạo Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu số 1 là phải thực hiện đúng quy trình.
Đảm bảo chất lượng, không được ép tiến độ mà ảnh hưởng đến chất lượng dự án.
Đồng thời, cần chú ý vấn đề giải ngân, an toàn lao động và chế độ chính sách đối với công nhân lao động.
Việc sửa chữa lần này, Bộ Giao thông Vận tải cam kết sẽ đảm bảo chất lượng, có tuổi thọ trên 10 năm.